Trong thời gian gần đây, game kiếm tiền hay còn được gọi là Play to Earn đã trở thành một trào lưu trong giới mê tiền ảo ở nhiều nơi trên thế giới.
Dẫn đầu trào lưu này là Axie Infinity.
Sở dĩ có thể làm được điều đó bởi game Axie Infinity có sự kết hợp của công nghệ blockchain.
Trong đó blockchain hay cuốn sổ cái là hệ thống cơ sở dữ liệu cho phép lưu trữ và truyền tải các khối thông tin, block.
Chúng được liên kết với nhau nhờ mã hóa.
Lúc này các loại điểm số mà người chơi đạt được trong game sẽ được thiết kế ở dạng token.
Phần thưởng của game nằm trong nền tảng blockchain.
Những token này có thể quy đổi thành những loại coin hoặc tiền mã hóa khác.
Chính điều này khiến cho tựa game này thu hút khoảng 2 triệu người chơi hoạt động hàng ngày.
Tại Việt Nam, Axie Infinity cũng nhận được sự chú ý không kém.
Trên mạng xã hội, chỉ cần một cú click có thể tìm kiếm ra hàng loạt các hội nhóm với hàng trăm nghìn người tham gia.
Anh Nguyễn Văn Trung ở Cầu Giấy, Hà Nội đã bắt đầu chơi game này cách đây 2 tháng sau khi được một người bạn giới thiệu.
Anh chia sẻ, ngay sau khi biết rằng tựa game này không chỉ giải trí mà còn giúp người chơi kiếm tiền.
Anh đã không ngần ngại bỏ ra một tháng lương với khoảng hơn 20 triệu đồng để sở hữu một tài khoản để thử chơi.
Mình chỉ đơn giản là mình chơi, một là mình giải trí.
Thứ hai là mình như ở.
Mình cũng đầu tư ấy, mình đầu tư thì chắc khoảng một tháng lương của mình.
Mình đầu tư để mình chơi rồi là mình tìm hiểu thêm về cái tựa game này.
Anh Trung cho biết, để bắt đầu chơi, người chơi cần bỏ ra tối thiểu từ 20 đến 30 triệu đồng.
Để mua đủ ba con thú, hay còn được gọi là pet, để tạo thành một nhóm gọi là Build Team.
Sau đó, người chơi sẽ thực hiện các nhiệm vụ cũng như sử dụng những con pet để chiến đấu.
Thắng sẽ nhận được các phần thưởng.
Và đồng SLP. Tiền này sau đó được quy đổi ra giá trị tiền thật và được định giá theo thị trường.
Điều này đồng nghĩa số tiền thu về sẽ phụ thuộc vào từng thời điểm, tùy theo biến động.
Theo anh Trung, thời gian này giá trị đồng SLP đang tụt nên số tiền anh quy đổi được cũng không đáng kể.
Nếu mà giá trị cao thì khi mà mình có những cái đồng đấy.
Mình bán thì nó sẽ được giá nhiều hơn là khi mà giá nó xuống thì mình bán nó sẽ được ít hơn.
thì trong hai tháng này thì mình có thể tìm hiểu
để mà lời hay lỗ thì mình cũng kiểu khó nói ấy.
Hiện tại là mình cũng chưa thu được lại cái số tiền mình bỏ ra.
Thực tế trong trò chơi này, người chơi giống như một nhà đầu tư tiền ảo.
Đó là bởi khi tham gia game, người chơi phải bỏ ra một khoản tiền thật để thu về một số tiền ảo trong game.
Sau đó bằng cách tham gia chiến đấu và chiến thắng thật nhiều để cho số tiền ảo này sinh sôi và bán đi để thu về tiền thật.
Nếu bán kịp với thị trường thì người chơi sẽ nhận được lãi.
Chính vì vậy không ít người đã đổ.
Xô vào, đầu tư với khoản tiền lớn để mua vật phẩm cho thú của mình.
Từ đó tăng khả năng thắng nhằm kiếm được nhiều coin hơn nữa.
Anh Tê do thời điểm dịch bệnh khó khăn, việc làm bị mất, mong muốn kiếm được tiền của anh càng lớn.
Nên sau khi biết được về tựa game kiếm tiền này, anh đã lập tức tham gia.
Với anh, khi chơi game, bản chất không phải vì đam mê trò chơi mà để đầu tư và kỳ vọng kiếm được tiền.
Bởi vậy, với số vốn ban đầu khoảng 20 đến 30 triệu đồng, giờ đây số vốn.
Anh bỏ ra đã lên đến khoảng 100 triệu đồng.

Đầu thì mình tìm hiểu thì mình cũng thấy là có nhiều người kiếm được từ game này và thậm chí là kiếm rất nhiều.
Nên là mình cũng mong là khi mà mình tham gia mình có thể kiếm một khoản như vậy.
Nên là mình cũng đầu tư một khoản rất là lớn đối với mình, gần như là toàn bộ những gì mình có.
Anh Tê cũng chia sẻ, do thời gian đầu.
Anh cũng đã thu được một khoản tiền nhất định từ game này, nên anh càng quyết tâm đầu tư hơn nữa. Tuy nhiên, thời điểm này, khi
anh t cũng chia sẻ do thời gian đầu anh cũng đã thu được một khoản rất là lớn đối với mình gần như là toàn bộ những gì mình có
tuy nhiên khi anh bán ra giá trị đồng coi đã giảm nữa khiến anh bán tháo và chấp nhận lỗ vốn
tuy nhiên thời điểm này khi anh bán ra giá trị đồng coi đã giảm nữa khiến anh bán lỗ vốn